Hành trình khá vất vả, vì thế quý vị và các bạn cần chuẩn bị kỹ các đồ dùng sinh hoạt cá nhân như thức ăn, nước uống.
Và nếu muốn chiêm ngưỡng vẻ đẹp tuyệt vời của bình minh thì các bạn cũng cần trang bị đồ dùng cần thiết để nghỉ qua đêm tại rừng.
Một trong những địa điểm dừng chân đầu tiên đó chính là thác Ba Tầng.
Tại đây, bạn có thể nghỉ ngơi, chụp ảnh và đặc biệt là có thể thưởng thức những món ăn độc đáo như ốc đá, cá niêng.
hành trình khá vất vả vì thế quý vị và các bạn cần chuẩn bị kỹ các đồ dùng sinh hoạt cá nhân như thức ăn nước uống

Chân thác 50, đây được đánh giá là một trong những cảnh đẹp nhất ở khu bảo tồn thiên nhiên này.
Quả thực đến đây thì chúng tôi nhận ra rằng thiên nhiên quá ưu đãi cho vùng đất này với rất nhiều những địa điểm du lịch còn giữ nguyên nét hoang sơ để hứa hẹn mang đến cho du khách những trải nghiệm vô cùng lý thú và hấp dẫn.
Và điều quan trọng là các ban ngành chức năng đã và đang nỗ lực để bảo tồn những giá trị nguyên sơ ấy.
Thác 50 là một trong những thác được ví như đệ nhất thác nơi đại ngàn Tây Nguyên.
Phải đến đây và nghe kể về truyền thuyết thác.
50 của người Ba Na bản địa.
Bạn không những được thấy sự hùng vĩ của thác 50 mà còn thấy được cuộc đấu tranh bảo vệ tài nguyên thiên nhiên và văn hóa của người Ba Na nơi này.

một hành trình dành cho những ai ưa mạo hiểm và ưa khám phá chắc chắn sẽ chứa được nhiều cung bậc cảm xúc

Crong đã trở thành hậu phương vững chắc, chở che, nuôi giấu nhiều cán bộ của tỉnh, quân khu và trung ương.
Chưa một quả bom nào của địch có thể đánh vào cơ quan đầu não của ta đóng tại vị trí này.
Chính điều ấy đã góp phần đưa cuộc kháng chiến của quân và dân Gia Rai đến ngày toàn thắng.
Địa thế hiểm trở năm xưa giờ đã được đầu tư xây dựng thuận lợi để đón du khách. Nhưng những câu chuyện cảm động về tình quân dân, những ký ức về cuộc chiến tranh oanh liệt của cha ông vẫn như còn hiện hữu trên từng phiến đá, nhánh cây, nhắc nhở cho thế hệ trẻ hôm nay về trách nhiệm của bản thân mình với quê hương, đất nước.
Các nguyên liệu đều là sản vật từ rừng với tên gọi và hương vị vô cùng độc đáo.